Tổng cục Chính trị đã chỉ đạo tổ chức biên soạn xuất bản bộ sách mang tên.
Đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cục Tuyên huấn và Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân tiếp tục biên soạn bộ sách này.
Từ tập 11 đến tập 13, ra mắt vào tháng 6 năm 2015.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Có thể nói rằng với 793 đơn vị tiêu biểu, 1.680 trang sách.
Chỉ gói gọn trong ba tập sách, người đọc không những nắm được một cách có hệ thống.
Về đơn vị anh hùng trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ.
Mà từng bài viết còn giúp cho người đọc như được sống lại những năm tháng oanh liệt.
Chia sẻ ngọt bùi của nhân dân địa phương, du kích địa phương với bộ đội Cụ Hồ.
có thể nói rằng với bảy trăm chín mươi ba đơn vị tiêu biểu một sáu trăm tám mươi trang sách

Thì nó vô cùng vất vả, phải tìm hiểu thật kỹ, thật nhiều.
Và khi mà được tiếp xúc trực tiếp với những thành tích đánh Mỹ của ông cha ta.
Thì bất cứ không phải riêng tôi mà tôi khẳng định rằng bất cứ ai cũng sẽ rất xúc động khi đọc những thành tích đấy.
Vì nhân dân quên mình là nhạc hiệu chương trình phát thanh Quân đội Nhân dân.
Đánh dấu sự phát triển của một chương trình phát thanh nòng cốt trên sóng Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đã có 156 lượt cán bộ, phóng viên tham gia các đoàn đi vào mặt trận, chiến.
Trường quân khu 4, mặt trận đường 9, Nam Lào, bám sát chiến sự và chiến trường.
Để viết bài đưa tin nóng hổi về tình hình chiến sự.
Khi đọc đến những cái trang sách nói về đơn vị mình thì bản thân tôi cũng như là nhiều anh em.
Trong các anh em phát thanh Quân đội Nhân dân thì cảm thấy rất là tự hào.
Những người thế hệ cha anh của mình đã có những đóng góp rất là to lớn.
Để làm nên dệt lên những chiến công.
Và xây dựng được thành một cái đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Chúng tôi nghĩ rằng là trong cái thời kỳ hiện nay thì với cái niềm vinh dự tự hào đó.
Thì chúng tôi cũng thấy được cái trách nhiệm của bản thân mình là.
Của anh em chúng tôi là phải tiếp tục giữ vững được cái truyền thống.
Bộ sách như một phòng truyền thống vẻ vang của dân tộc.
Mang ý nghĩa lịch sử, truyền thống vẻ vang của các đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.